Lãnh tụ Fidel Castro qua đời đã để lại sự tiếc thương sâu sắc trong lòng người dân Cuba và người dân yêu chuộng hòa bình trên thế giới.
Sau thông báo về sự ra đi của lãnh tụ Fidel, nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới và các chính trị gia bày tỏ tiếc thương trước sự mất mát này.
Tổng thống Iran Hassan Rouhani đã gửi lời chia buồn tới chính phủ và nhân dân Cuba.
Đồng thời khẳng định cựu chủ tịch Cuba là nhân vật kiệt xuất, người suốt đời đấu tranh vì công lý và hòa bình.
Nhà lãnh đạo Iran nhấn mạnh vào thời điểm khi nhân dân bị áp bức trên thế giới đang chịu nỗi thống khổ bởi hòa bình, công lý và tự do đã bị chà đạp.
Đã xuất hiện những nhân vật kiệt xuất như Fidel Castro, người không ngừng đấu tranh để dương cao ngọn cờ tìm kiếm công lý và hòa bình cho tới tận cuối đời.
Đảng Lao động Bỉ PTB đã phát đi thông cáo ca ngợi cuộc đời và sự nghiệp nhà lãnh tụ kiệt xuất này.
PTB đánh giá cựu chủ tịch Fidel Castro là người đã dành cả cuộc đời đánh đuổi chế độ độc tài tại Cuba.
Chiến đấu chống lại đế quốc Mỹ và xây dựng tình đoàn kết giữa các dân tộc trên thế giới.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ca ngợi lãnh tụ Fidel là biểu tượng của một thời đại trong lịch sử thế giới hiện đại.
Là một người bạn chân thành và đáng tin cậy của nước Nga, cho dù lãnh tụ Fidel đã ra đi, nhưng những ký ức về ông mãi sống trong tim của người dân Nga.
Trong khi đó, đại diện cấp cao phụ trách an ninh và chính sách đối thoại của Liên minh châu Âu Federica Mogherini.
Đã ca ngợi nhà lãnh đạo cách mạng Cuba là một người quyết đoán và là một biểu tượng lịch sử. Truyền thông Triều Tiên đưa.
Tin ngày hôm nay, Bình Nhưỡng bắt đầu tổ chức quốc tang 3 ngày để tưởng nhớ cố lãnh tụ Fidel Castro.
Bình Nhưỡng sẽ treo cờ rủ tại trụ sở của các tổ chức lớn cũng như ở một số địa điểm cụ thể.
Trước đó, Tổng thống Algeria Abdelaziz Bouteflika đã ra sắc lệnh quốc tang trong 8 ngày, bắt đầu từ ngày 27 tháng 11.
Để tưởng nhớ lãnh tụ cách mạng Cuba Fidel Castro, nhà lãnh đạo lịch sử của nhân dân Cuba.
Người được coi như một người bạn lớn của nhân dân Algeria.
Tổng thống Algeria khẳng định sự ra đi của lãnh tụ Fidel là một mất mát lớn đối với nhân dân Algeria.